Ngày 23 tháng 2 tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Hồ đã phát hiện bắt giữ đối tượng.
Truy nã Sồng A Nhà sinh năm 1990, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào năm 2020, đối tượng Nhà đã thực hiện hành vi mua bán gần 5 kg ma túy đá.
Một kg ketamin, 18 viên ma túy tổng hợp và hai bánh heroin.
Đối tượng bị truy nã về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Vào ngày 16 tháng 9 năm 2020.
Nhờ công tác trinh sát ngoại tuyến, lực lượng công an Vân Hồ đã bắt giữ thành công đối tượng.